Hiện sâu keo mùa thu đã xuất hiện và gây hại cho khoảng 15.000 hectare diện tích trồng ngô trong cả nước.
Đặc biệt là ở một số tỉnh miền núi phía Bắc và Tây Nguyên.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa có văn bản yêu cầu Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo Ủy ban nhân dân các cấp, các ban ngành và cơ quan chuyên môn của địa phương.
Về tăng cường các giải pháp phòng chống sâu keo mùa thu hại ngô.
Theo đó, Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo Ủy ban nhân dân các cấp và cơ quan chuyên môn của địa phương.
Thông tin tuyên truyền về đặc điểm nhận dạng cũng như các biện pháp kỹ thuật phòng chống sâu keo mùa thu.
Cho cán bộ ngành trồng trọt và bảo vệ thực vật, khuyến nông và nông dân.
Khuyến cáo nông dân áp dụng triệt để các biện pháp sinh học, sử dụng bẫy bả để thu bắt và tiêu diệt sâu trưởng thành.
Chỉ sử dụng thuốc bảo vệ thực vật trong trường hợp mật độ sâu cao.
Sử dụng các loại thuốc đã được Cục Bảo vệ Thực vật hướng dẫn.
Cục Bảo vệ thực vật chủ động trao đổi với các tổ chức quốc tế và các quốc gia để tiếp nhận hỗ trợ.
Chia sẻ kinh nghiệm về phòng chống sâu keo mùa thu.
Cục Trồng trọt phối hợp với Cục Bảo vệ Thực vật chỉ đạo hướng dẫn các địa phương canh tác.
Bố trí mùa vụ để hạn chế tác hại của sâu keo mùa thu.